Điều này không chỉ giúp người dân Việt Nam tiếp cận được các phương thức sản xuất mới, hiện đại, ưu việt, có lợi cho sức khỏe, nâng cao thu nhập, mà còn góp phần quan trọng làm sâu sắc thêm quan hệ giữa hai nước ngày càng đi vào thực chất.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan Việt Nam, xuất nhập khẩu hàng hóa giữa Việt Nam và Nhật Bản trong 10 năm trở lại đây luôn đạt mức tăng trưởng cao, bình quân mỗi năm tăng trưởng 13,6.
Năm 2006, thương mại hai chiều đạt mức 9,93 tỷ đô la.
Chiếm 11,7% tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước, thì đến năm 2015 đã tăng gần gấp 3 lần, đạt kim ngạch 28,49 tỷ đô la, chiếm 8,7% trong tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước.
Trong 11 tháng đầu năm 2016, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Nhật Bản đạt khoảng 10 tỷ đô la.
Hiện nay, quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản đã được nâng lên tầm quan hệ chiến lược sâu rộng, trong đó nông nghiệp, một lĩnh vực hết sức quan trọng đóng góp trên.
Tầm nhìn chung và dài hạn trong hợp tác nông nghiệp giữa Việt Nam Nhật Bản được xây dựng và triển khai trong 5 năm.
Từ 2015 đến 2019 với những hành động cụ thể đã mang lại những kết quả tích cực.
Tỉnh Bến Tre, một địa phương chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu, nên sản xuất đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, khi dự án cải thiện sinh kế cho hộ nghèo của tổ chức Seed to Table.
Với sự tài trợ của chính phủ Nhật Bản.
Với nội dung chính là giúp đỡ nông dân Việt Nam trồng rau hữu cơ và chăn nuôi.
Được triển khai đã nhận được sự ủng hộ rất lớn của người dân nơi đây.
Tham gia dự án, người dân không chỉ được hỗ trợ về con giống, kỹ thuật.
Mà còn học tập được các kinh nghiệm sản xuất nông nghiệp bền vững của Nhật Bản.

Là người có gần 20 năm gắn bó với Việt Nam.
Chị Mayu, đại diện tổ chức Seed to Table Nhật Bản tại Việt Nam đã dành rất nhiều quan tâm.
Tâm huyết cho chương trình này với mong muốn giúp người dân Việt Nam có thể phát triển sản xuất bền vững.
Để nâng cao đời sống bằng chính sản phẩm nông nghiệp mình làm ra.
So với phía Bắc thì đặc trưng của miền Tây thì mà nhiều hộ gia đình hộ nghèo là người ta không có đất đai.
Thế thì tôi cũng đưa ra phương án là ngân hàng gà vịt để cho mượn con giống để các chị trồng, các chị nuôi.
Sau đó thì sau khi bán con vịt, con gà thì trả lại tiền giống cho ngân hàng.
Ngân hàng đấy giữ lại xong rồi còn cho mượn tiếp cho hộ khác.
Chúng tôi cũng mong muốn là đưa vào ngăn hàm bò nữa.
Để mà nhiều hộ gia đình.
Người ta làm tốt thì để cái tiếp cận cái ngân hàng đấy để mượn con bò.
Gia đình chị Y Đặng Thị Bạch Mai là hộ khó khăn thuộc huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Sau khi tham gia dự án cải thiện sinh kế cho hộ nghèo, gia đình chị đã thoát nghèo.
Thu nhập dần ổn định hơn, cuộc sống dần ấm no hơn.
Trước đây thì gia đình tôi cũng hơi vất vả.
Từ biết cô Mai U cũng có giúp đỡ.
Nuôi bò với cho hồ đồ này kia.
Rồi bò thì cũng cho bán, nó đẻ được hai con.
Một con đầu thì mình giao cho dự án.
Còn con thứ hai thì bán thì cũng đỡ hơn, cũng khá lên.
Tại các địa phương được triển khai dự án, chính quyền địa phương cũng đã rất tích cực vào cuộc.
Để người dân có thể tiếp cận được dự án và tạo được kế sinh nhai bền vững cho người dân.
chính quyền địa phương thì
Chính quyền địa phương.
chính quyền địa phương thì rất là nhiệt tình
Khi mà có những buổi tập huấn hoặc là những cái mở cái dự án cái thiện gì đó.
Chính quyền địa phương cũng nhiệt tình hỗ trợ cho chị Mai U là hết mình.
Để triển khai những cái tập huấn ví dụ như trồng trọt, chăn nuôi.
Cho bà con hộ nghèo cận nghèo ở xã Long Hòa rất tốt.
Khi tham gia dự án này thì trước thì gia đình tôi cũng hơi khó khăn.
Mà khi tham gia dự án này thì thấy.
Cuộc sống nó cũng có thay đổi như là mình nuôi cái mình có thêm đồng vốn vậy đó.
Rồi mua sắm đồ trong nhà ha, chút đỉnh rồi vậy đó.
Nuôi được một con của dự án của cô Mai U thì giờ là cũng như đẻ hai lứa rồi.
Rồi bán cũng như bán được lứa đầu, còn lứa sau này thì chưa.
Chứ sao đang nuôi con.
Song song với việc cho vay các con vật cụ thể như bò.
Và vịt, dự án còn hỗ trợ nông dân trồng rau hữu cơ thay vì sử dụng phân bón và hóa chất như trước đây.
Sau thành công ở huyện Bình Đại, năm 2015, dự án triển khai mô hình trồng rau hữu cơ ở huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Hơn một năm trôi qua, mô hình này đã được rất nhiều hộ dân hăng hái tham gia.
Chúng tôi là nông dân trực tiếp sản xuất và hàng ngày cung ứng một cái lượng rau màu để phục vụ cho cái nhu cầu xã hội.
Nhưng mà trong quá trình canh tác thông thường.
Thì nó rất nhiều cái hệ lụy là bởi vì mình sử dụng phân bón và thuốc bảo vệ hóa học.
Từ cái chỗ đó mà cái mảng rau của mình trước kia sản xuất ra nó không được đảm bảo cái chất lượng.
Xuất phát từ cái chỗ vậy thì tôi có cái ước mơ là mình sẽ làm sao để cái rau của mình sản xuất ra.
Xã hội là tiêu dùng, trong đó có gia đình mình, đảm bảo được là cái chất lượng và cái gì cái sức khỏe cộng đồng.
Thì tôi thấy là cũng.
Bà con cũng cải thiện được cuộc sống mà người ta nâng cao ý thức về cái làm ăn.
Nuôi vịt hay là biết cách kinh doanh quy mô nhỏ.
Thì lại tôi cũng rất là vui.
Vì là mà bà con cũng là cố gắng làm, dám làm mà lại cái thấy hiệu quả.
Thì lại tự tin hơn.
Mà lại tự tin hơn thì lại còn làm tiếp mà còn cái khác nữa.
Cho nên là cũng tôi thì lại cũng.
Xem được là cái quá trình thay đổi của họ thì cho nên là rất là vui.
Còn năm đầu tiên thì đấy rất là khó.
Nhưng mà lại năm thứ hai, năm thứ ba thì lại cũng cười không.
Không phải là khó nữa.
Câu chuyện về dự án cải thiện kế sinh nhai cho người nghèo.
Là một minh chứng sinh động cho mối quan hệ hợp tác.
Giúp đỡ lẫn nhau trong lĩnh vực nông nghiệp của Việt Nam và Nhật Bản.
Với cách làm cụ thể, thông qua các dự án.
Chính phủ Nhật đã giúp người nông dân Việt Nam.
Tiếp cận các phương thức sản xuất an toàn bền vững.
Câu chuyện về xây dựng chuỗi giá trị cá ngừ đại dương.
Giữa Việt Nam và Nhật Bản mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một ví dụ.
Bình Định là một tỉnh có thế mạnh về kinh tế biển.
Đặc biệt là nghề khai thác cá ngừ đại dương.
Trước đó, mặc dù sản lượng khai thác cá ngừ đại dương ngày một lớn.
Nhưng hiệu quả kinh tế chưa cao.
Nguyên nhân là do ngư dân chủ yếu khai thác bằng các nghề câu truyền thống.
Thời gian bám biển dài ngày.
Phương thức bảo quản sản phẩm chưa tốt.
Nên tỷ lệ cá ngừ đại dương khai thác phục vụ xuất khẩu không đáng kể.
Để thay đổi cách làm cũ của ngư dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã hỗ trợ doanh nghiệp.
Hợp tác với Nhật Bản cung cấp nguồn cá ngừ đại dương.
Được đánh bắt theo chuỗi mô hình thí điểm.
Theo công nghệ mới do Nhật Bản chuyển giao.
đồng thời tỉnh cũng triển khai thực hiện đề án thí điểm tổ chức khai thác
Hiện đề án thí điểm.
Tổ chức khai thác, thu.
Và tiêu thụ cá ngừ theo chuỗi của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và dự án chuyển giao công nghệ ngư cụ của Nhật Bản.
Để khai thác tiêu thụ nội địa.
Và xuất khẩu cá ngừ đại dương tỉnh Bình Định.
từ tháng chín năm hai nghìn mười năm
Đến tháng 4 năm 2013.
Khi mà chúng ta làm chuỗi, đặc biệt theo công nghệ của Nhật Bản.
Thì hầu như là cá ngừ dạt không có.
Và cái cá ngừ loi cao cấp.
Sẽ rất nhiều.
Như vậy thì doanh nghiệp chỉ nâng giá cao hơn giá thị trường khoảng.
Thì doanh nghiệp đã được hưởng lợi rất nhiều.
Từ cái việc là cái sản phẩm của mình.
Và chất lượng uy tín sản phẩm của mình.
Tập đoàn Kato Nhật Bản.
Đơn vị hợp tác để hỗ trợ đẩy mạnh xuất khẩu cá ngừ đại dương của Việt Nam.
Sang thị trường Nhật Bản.
Đã hỗ trợ đào tạo, hướng dẫn, chuyển giao công nghệ.
Và quy trình kỹ thuật từ khai thác, bảo quản, đánh giá chất lượng.
Và thị trường xuất khẩu sản phẩm sang Nhật Bản.
Cho cán bộ kỹ thuật và thuyền viên của tỉnh Bình Định.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cho biết.
Tỉnh đã phê duyệt thành lập đội tàu tham gia dự án.
Với 25 tàu cá đạt tiêu chuẩn kỹ thuật.
Các tàu được lắp đặt 25 bộ câu máy do tập đoàn tài trợ.
Đồng thời, chuyên gia tập đoàn cũng tập huấn.
Cho 130 ngư dân của các tàu cá này.
Với các hoạt động cụ thể.
Chính phủ Nhật đã có nhiều hoạt động để tăng cường hợp tác.
Giúp đỡ Việt Nam phát triển sản xuất nông nghiệp bền vững.
Tổ chức Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA cho biết.
JICA sẽ tăng cường hỗ trợ Việt Nam trong việc phát triển ngành nông nghiệp.
Thông qua nhiều loại hình dự án do các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư.
Theo JICA, hiện nay số lượng doanh nghiệp Nhật Bản.
Muốn thực hiện các dự án nông thủy sản tại Việt Nam ngày càng tăng.
Rất nhiều doanh nghiệp Nhật Bản đang triển khai các dự án khảo sát thị trường.
Tại Việt Nam trước khi tiến hành đầu tư trực tiếp tại đây.
Tại diễn đàn đối thoại hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Nhật Bản.
Tổ chức vừa qua, 50 doanh nghiệp Nhật Bản đã đưa ra nhiều gợi mở.
Muốn hợp tác với Việt Nam về nông nghiệp.
Đặc biệt là xây dựng chuỗi liên kết sản xuất và chế biến nông sản.
Nhật Bản đã hỗ trợ tương đối tốt.
Các phương pháp luận đã được xây dựng.
Rồi những cái biện pháp để mở rộng cái phương pháp luận đó.
Thông qua các mô hình thì cũng đã được xây dựng.
Và hiện nay thì đang muốn là mở rộng ra các địa phương.
Thì điển hình là chúng tôi bắt đầu từ tỉnh Lâm Đồng, tỉnh Nghệ An.
Và phối hợp với một số tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long như là Cần Thơ.
Hay là Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thì đang triển khai những hoạt động mô hình đấy.
Chúng tôi đánh giá cao triển vọng hợp tác nông nghiệp của hai nước.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tạo điều kiện để doanh nghiệp Nhật Bản sang Việt Nam.
Tìm hiểu cơ hội hợp tác, chuyển giao công nghệ về nông nghiệp cho Việt Nam.
Hợp tác nông nghiệp giữa hai nước được phát triển mạnh.
Với điểm.
Là tầm nhìn chung và dài hạn.
Trong hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Được xây dựng và triển khai trong 5 năm.
giai đoạn từ năm 2015 đến 2019.
Hai bên tạo điều kiện để các doanh nghiệp hai nước liên doanh.
Liên kết đầu tư, sản xuất nông nghiệp theo chuỗi.
Nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Tạo giá trị gia tăng cho sản phẩm nông nghiệp.
Trong các lĩnh vực chăn nuôi, trồng trọt, sản xuất giống.
Chế biến nông lâm thủy sản, bảo quản, công nghệ sau thu hoạch.
Ứng dụng công nghệ cao của Nhật Bản.
Giảm tổn thất sau thu hoạch đối với lúa, hoa quả.
và các sản phẩm thủy sản.
Tăng cường hợp tác Việt Nam Nhật Bản về nông nghiệp.
Không chỉ giúp người nông dân Việt Nam.
Tiếp cận được các phương thức sản xuất mới, hiện đại, ưu việt.
Có lợi cho sức khỏe con người.
Để nâng cao thu nhập, đời sống bền vững.
Mà còn góp phần quan trọng đưa mối quan hệ giữa hai nước.
Ngày càng đi vào thực chất.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp chuyển động của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.